từ năm hai nghìn hai mươi hai đến năm hai nghìn ba mươi hoàn thành việc sắp xếp tất cả các huyện các xã không đạt tiêu chuẩn

theo ý kiến của các địa phương việc sắp xếp sắp nhập cần được tiến hành cẩn trọng tùy thuộc vào điều kiện thực tế và không gây phiền hà đến người dân và doanh nghiệp
Theo ý kiến của các địa phương, việc sắp xếp, sáp nhập cần được tiến hành cẩn trọng, tùy thuộc vào điều kiện thực tế và không gây phiền hà đến người dân và doanh nghiệp. Xin kiến nghị đề xuất đó là từ nay cho đến 2021 là chưa tiến hành nhập huyện, nhập cấp huyện, bởi vì đang tập trung về xã trước. Cái mốc mà các đồng chí đưa ra thì những tỉnh, tôi nói là giả dụ như ở Đồng Nai, từ đây tới đó chúng tôi nếu mà theo cái đề án này chúng tôi không có làm gì hết. Bởi vì ở Đồng Nai có 50 đơn vị cấp xã.

Mới đây, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu trước mắt kiểm điểm các cá nhân tập thể có liên quan.
Cũng tại buổi làm việc, trước các ý kiến về việc tự chủ tài chính của các đơn vị sự nghiệp ngành văn hóa, nhất là các đơn vị nghệ thuật truyền thống, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu việc tự chủ phải tiến hành thận trọng, có lộ trình, bảo đảm duy trì và phát huy nghệ thuật truyền thống, tuyệt đối không được thực hiện máy móc làm ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình hoạt động của các đơn vị liên quan.
Trong cuộc họp sáng nay của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với Ban Phát triển Chương trình Giáo dục Phổ thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo về dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể, ngoài những nội dung đã được nhất trí, thì các ý kiến băn khoăn về thời lượng học tập, thời lượng của một số môn học và vấn đề dạy học tích hợp, phân hóa trong chương trình sách giáo khoa mới đã được thảo luận để tìm ra sự thống nhất trong quan điểm.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Đã được xin ý kiến rộng rãi, công khai từ năm 2015 và được Ban chỉ đạo đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông thông qua ngày 27 tháng 7 năm 2017.
Chương trình giáo dục phổ thông bao gồm chương trình tổng thể, khung chương trình, các chương trình môn học và hoạt động giáo dục.
Đến thời điểm này, hầu hết các ý kiến đều nhất trí về cơ bản và cho rằng dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể thể hiện đầy đủ mục tiêu và yêu cầu đổi mới chương trình, sách giáo khoa giáo dục phổ thông tại Nghị quyết 88.
Tại cuộc họp.
Nhiều chuyên gia đã góp ý với Bộ Giáo dục và Đào tạo về một số điều còn băn khoăn trong các chương trình môn học và hai môn học có nội dung tích hợp ở cấp trung học cơ sở.
Qua 2 năm 2016-2018, đã có khoảng 39.500 người được các trung tâm dạy nghề đào tạo trình độ sơ cấp và dưới 3 tháng.
Trên 6.500 người được dạy nghề và gần 25.000 người lao động được các trung tâm giải quyết việc làm.
Tổng số người lao động nghèo, cận nghèo, học nghề thuộc lĩnh vực nông nghiệp chiếm 30% và nghề phi nông nghiệp 70%.
Điều này cũng đúng với định hướng trong tương quan dịch chuyển cơ cấu lao động.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân hộ nghèo không có trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, tay nghề để đáp ứng nhu cầu của người sử dụng lao động.
Sáng nay, Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Lâm Đồng phối hợp với các đơn vị liên quan lập hội đồng tiêu hủy nhiều sản phẩm hàng hóa nhập lậu, hàng cấm và không rõ nguồn gốc.
Trong đó hầu hết các sản phẩm tiêu hủy là hàng nhập lậu từ thị trường Trung Quốc.
Các sản phẩm thực hiện tiêu hủy bao gồm thuốc lá, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, phân bón, mứt các loại, cà rốt và tỏi.
Trong đó số lượng sản phẩm tiêu hủy lớn gồm 3,9 tấn cà rốt, 200 kg tỏi Trung Quốc nhập lậu vào Lâm Đồng.
Số hàng trên đều bị cơ quan chức năng tịch thu do vi phạm hành chính về giả nhãn hàng, hàng cấm, hàng nhập lậu trên địa bàn tỉnh từ đầu năm đến nay.
Đây cũng là lần đầu tiên trong năm.
Năm 2018, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lâm Đồng tổ chức tiêu hủy các loại hàng hóa vi phạm các quy định về quản lý chất lượng, hàng nhập lậu, hàng cấm và không rõ nguồn gốc.
Trong phần tin thế giới, Venezuela yêu cầu Mỹ dẫn độ chủ mưu vụ ám sát Tổng thống Nicolas Maduro.
Colombia công nhận Palestine.
Palestine là nhà nước có chủ quyền.
Bộ Ngoại giao Venezuela vừa thông báo đã gửi bằng chứng vụ tấn công Tổng thống Nicolas Maduro cho đại diện của Mỹ tại Caracas.
Và yêu cầu Washington cho dẫn độ các đối tượng liên quan trong vụ việc nghiêm trọng này.
Trong thông báo, Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza khẳng định.
Từ những bằng chứng thu thập được và lời khai của các đối tượng tham gia trực tiếp đã bị bắt giữ.
Cơ quan chức năng Venezuela đã xác định được kẻ chủ mưu lên.
Kế hoạch và tài trợ vụ tấn công này là Osman Delgado Taboski, hiện đang sinh sống tại bang Florida của Mỹ.
Delgado Taboski cũng là đối tượng đã bị cáo buộc liên quan tới vụ tấn công vào căn cứ quân sự Paramacay ở miền trung Venezuela hồi giữa năm 2017.
Theo Ngoại trưởng Arreaza, đại biện Mỹ James Story cũng bày tỏ lo ngại về vụ tấn công và cam kết phía Mỹ sẽ hợp tác nếu các bằng chứng về vụ việc là xác thực.
Ông Arreaza nhấn mạnh những nước được các đối tượng sử dụng làm địa điểm chuẩn bị và lên kế hoạch cho vụ tấn công.
Bao gồm cả Mỹ và Colombia, cần phải hợp tác với Venezuela để đưa những thủ phạm còn lẩn trốn về nước.
Liên quan đến quan hệ giữa Nga và Mỹ, Mỹ vừa tuyên bố sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga.
Sau khi Washington kết luận rằng Moscow đã sử dụng chất độc thần kinh để đầu độc một cựu điệp viên Nga Skripal cùng với con gái ông này tại Anh.
Động thái này được cho là sẽ làm gia tăng thêm căng thẳng.
Trong quan hệ Nga-Mỹ, bởi Nga vẫn luôn bác bỏ mọi cáo buộc liên quan đến vụ việc.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, nước này xác định việc Nga sử dụng hóa chất hoặc vũ khí hóa học là vi phạm luật pháp quốc tế.
Do đó, Washington sẽ áp đặt biện pháp trừng phạt mới với Nga từ ngày 22 tháng 8 tới.
Những biện pháp trừng phạt sẽ được chia thành hai phần, trong đó các lệnh trừng phạt ban đầu được cho là sẽ có tác động lớn nhất.
Khi cấm cấp giấy phép xuất khẩu các hàng hóa an ninh quốc gia nhạy cảm sang Nga.
Bộ Ngoại giao Anh sau đó đã lên tiếng hoan nghênh quyết định của nước đồng minh.
Trong khi đó, Đại sứ quán Nga tại Mỹ tuyên bố Washington không đưa ra được bất cứ bằng chứng nào về sự can dự của Nga trong vụ đầu độc trên.
Đồng thời tái khẳng định Moscow ủng hộ tiến hành điều tra công khai vụ việc.
Bất chấp việc chưa có bằng chứng và kết luận điều tra chính thức, giới chức Anh vẫn cho rằng.
Chất độc được sử dụng trong vụ đầu độc hai cha con ông Skripal được chế tạo tại Nga và cáo buộc Moscow đứng sau vụ việc.
Tuy nhiên, cho tới nay, Nga luôn bác bỏ mọi cáo buộc.
Colombia công nhận Palestine là nhà nước tự do, độc lập và có chủ quyền.
Đây là quyết định được chính phủ Colombia công bố vào ngày 8 tháng 8, một ngày sau khi tân Tổng thống Ivan Duque tuyên thệ nhậm chức.
Bức thư đề ngày 3 tháng 8 từ Bộ Ngoại giao Colombia và được công bố ngày 8 tháng 8 nêu rõ.
Nhân danh chính phủ Colombia, Tổng thống Juan Manuel Santos đã quyết định công nhận Palestine là một nhà nước tự do, độc lập và có chủ quyền.
Bức thư đã được ngoại trưởng trong chính quyền của.
Tổng thống Santos ký.
Trong khi đó, tân Ngoại trưởng Colombia Carlos Holmes cho biết sẽ xem xét lại những tác động từ quyết định của chính phủ tiền nhiệm.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và thực tiễn ngoại giao tốt đẹp.
Theo đó, nhiệm vụ của chính phủ mới là duy trì quan hệ hợp tác với các đồng minh và bạn bè, đóng góp vào hòa bình và an ninh thế giới.
Trước tuyên bố trên, Colombia cùng Panama là hai nước duy nhất trong khu vực Mỹ Latin chưa công nhận Palestine là nhà nước độc lập.
Phái bộ Palestine tại Bogota cho biết đã được thông báo về quyết định này từ ngày 3 tháng 8 và hoan nghênh.
Đây là bằng chứng của những nỗ lực sâu sắc nhằm nối lại tình hữu nghị.
Hôm nay, chính quyền thành phố Nagasaki của Nhật Bản đã tổ chức buổi lễ tưởng niệm 73 năm ngày Mỹ ném bom nguyên tử xuống thành phố này.
Phát biểu tại buổi lễ được tổ chức ở công viên Hòa Bình, thị trưởng thành phố Nagasaki.
Ông Tomihisa Taue kêu gọi chính phủ Nhật Bản sớm ký hiệp ước toàn cầu cấm vũ khí hạt nhân.
Và thực hiện đầy đủ trách nhiệm của nước này nhằm hướng đến phi hạt nhân hóa trên toàn.
Cũng tại buổi lễ, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân trong vụ ném bom nguyên tử.
Đồng thời bày tỏ hy vọng rằng sẽ không có thêm vụ việc nào tương tự xảy ra nữa trên thế giới.
Ba năm trước, vào lúc 11 giờ 02 phút sáng ngày 9 tháng 8 năm 1945, Mỹ đã ném quả bom nguyên tử thứ hai mang tên Fat Man xuống thành phố Nagasaki.
Ba ngày sau vụ ném bom đầu tiên xuống thành phố Hiroshima.
những người tham dự buổi lễ năm nay cũng đã dành cho các nạn nhân trong thành phố nagasaki
Phút mặc niệm tưởng nhớ các nạn nhân thiệt mạng trong vụ ném bom.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.